Trong đêm nay và ngày mai sẽ xuất hiện những sóng lạnh nhỏ tăng cường yếu và lệch đông.
Nên trạng thái thời tiết chủ đạo ở Bắc Bộ vẫn duy trì nhiều mây, âm u.
Hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ vẫn tiếp tục xuất hiện, thậm chí kéo dài trong cả ngày.
Và kèm theo đó trời còn lất phất mưa nhỏ.
Vùng hội tụ gió trên cao vẫn còn hoạt động, mặc dù không mạnh nhưng nó vẫn còn có những ảnh hưởng.
Đến khu vực vùng núi phía Bắc nên ở khu vực này vẫn còn xảy ra mưa rào dài rác.
Với điều kiện thời tiết như vậy thì nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Bắc Bộ phổ biến giao động.
Trong khoảng là 18 cho đến.
Xuống tới các tỉnh duyên hải miền Trung, thời tiết ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Cũng phổ biến nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù về đêm và sáng, cùng tiết trời rét nhẹ.
Với sự chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm không cao, mức nhiệt phổ biến giao động.
Trong khoảng là 17 cho đến 21 độ.
Riêng với khu vực Nam Trung Bộ, khoảng từ tối và đêm mai, vùng thời tiết xấu từ phía đông di chuyển vào.
Khiến cho một dọc các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Khánh Hòa trời chuyển nhiều mây.
Có mưa rào và rông, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết ít biến đổi trong đêm nay và ngày mai, trời ít mưa.
Ngày có nắng, với nhiệt độ phổ biến tại Tây Nguyên là 26 cho đến 29 độ, còn Nam Bộ là 29 cho đến 32 độ.
Điều đáng lưu ý là tại Nam Bộ, trong những ngày tới, mực nước sông Cửu Long, sông Sài Gòn.
Tiếp tục lên theo chiều và có khả năng đạt mức cao nhất.
Vào ngày ba bốn tháng 1 năm 2018. Mực nước trên sông Tiền tại Tân Châu ở mức 1,9.
Sông Hậu tại Châu Đốc là 2,02 m. Các trạm chính hạ lưu sông Cửu Long mức báo động 1, báo động 2.
Có nơi trên báo động 2. Trên sông Sài Gòn tại Phú An có khả năng lên trên báo động 3.
Từ 1 cho đến 2 m. Thời gian xuất hiện đỉnh chiều hàng ngày từ 5 đến 7 giờ và từ 18 cho đến 20 giờ.
Do vậy, tại khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở các vùng trụng thấp.
Bao vùng ven sông và chiều cường gây ngập lụt sâu ở các vùng trũng thấp.
Thuộc khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vĩnh Long. Do đó, bà con nơi đây cần cảnh giác đề phòng.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, ở vùng biển phía Nam, thời tiết biển đang chuyển xấu.
Khi cơn áp thấp nhiệt đới đang hoạt động mạnh dần và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến ngày mai, khả năng cơn bão sẽ vượt qua khu vực miền Trung Palawan, Philippines.
Và tiến vào trong khu vực Biển Đông. Đến 7 giờ ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 170 km về phía nam đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 cho đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 cho đến 24 giờ tới có gió mạnh cấp 6 trở lên là từ vị tuyến 8 đến 12 độ Vị Bắc.
Phía đông kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Rủi ro thiên tai là cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.